Chị Oanh này, những ngày qua thì tình hình mưa lũ ở miền Trung khá là phức tạp.
Và đặc biệt là trong ngày hôm qua thì lực lượng cảnh sát giao thông đã phong tỏa đèo Hải Vân.
Để tránh nguy hiểm đến người dân rồi, không biết là tình hình mưa lũ sẽ còn diễn biến như thế nào nữa?
Vâng, cũng xin cung cấp thông tin cho anh Kiên cũng như là quý vị khán giả.
Một thông tin đáng lưu ý đó là mưa tại khu vực Trung Bộ có thể kéo dài đến hết ngày 17 tháng 10.
Lượng mưa trung bình trong khoảng từ 175 cho đến 400 mm.
Đặc biệt là khu vực từ Quảng Bình cho đến Đà Nẵng có ngày lượng mưa lên tới hơn 700 mm.
Còn tại Thừa Thiên Huế thì nhiều huyện thị xã đã bị chia cắt do vẫn đang ngập sâu.
Vậy nên là quý vị cần lưu ý bám sát tình hình thời tiết.
Chuẩn bị các phương tiện cứu nạn cứu hộ khi có sự cố xảy ra.
Di chuyển đến nơi an toàn, không đi qua các khu vực sông suối hay đồi núi dễ sạt lở.
Để tránh nguy hiểm đến tính mạng.
Vậy còn thời tiết khu vực Bắc Bộ thì sao?
Trái ngược với thời tiết ở khu vực Trung Bộ.
Thì dự báo ngày hôm nay Bắc Bộ thời tiết cuối tuần sẽ mát mẻ, dễ chịu.
Nhiệt độ trong ngày không quá 24 độ C và cảm giác dễ chịu hơn.
Và chúng ta đã cảm thấy một tiết trời thu rất là rõ ràng trên những tuyến phố của thủ đô rồi đúng không ạ?